Gần 2 phần 3 sinh viên ra trường muốn lựa chọn làm việc tại khu vực nhà nước.
Những kết quả do Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam vừa công bố cho thấy.
Thị trường lao động trong nước cũng như định hướng nghề nghiệp việc làm trong thanh niên.
Đang có nhiều vấn đề cần phải suy ngẫm.
Bố mẹ em thì cũng hướng cho em là vào sư phạm là muốn cho em là được ổn định, là làm ở môi trường nhà nước.
Chị là sau 3 năm ra trường thì em rất muốn làm việc ở nhà nước ạ.
Bởi vì làm việc ở nhà nước thì rất ổn định ạ.
Và nhà em cũng mong muốn là em được làm việc nhà nước bây giờ khi về già thì sẽ có lương.
Làm việc môi trường nhà nước thì có thể ổn định hơn và đúng có thể nhàn hơn.
Nhưng câu trả lời này khá phù hợp với kết quả điều tra của Tổng cục Thống kê và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO mới công bố.
Điều tra được thực hiện với 2.200 thanh niên có độ tuổi từ 15 đến 29 tuổi cho thấy.
Gần 2 phần 3 thanh niên, chiếm 64,2% được hỏi cho biết thích làm việc trong khu vực nhà nước.
Thực tế, những cuộc thi tuyển vào các cơ quan chức năng hàng năm đã thu hút được một lượng lớn ứng viên.
Trong đó có nhiều sinh viên tốt nghiệp. Thậm chí không ít sinh viên sau khi ra trường có tâm lý muốn làm tạm ở ngoài.
Trông chờ một cơ hội tốt hơn để vào nhà nước.
Trong cái xã hội ta hiện nay, rồi ngay cả trong cái cách quản lý của các cơ quan nhà nước hiện nay.
Vẫn là nặng cái tính chất bao cấp, cho nên nó ngấm sâu vào nhiều cái thế hệ học sinh của chúng ta.
Có thể là bố mẹ phụ huynh cũng như thế.
Thế thì nó dẫn tới cái tâm lý như thế thôi.
Làm việc gần 20 năm ở khu vực nhà nước rồi chuyển sang khu vực tư nhân.
Bà Ngô Thị Lan cho rằng việc lựa chọn khu vực nhà nước có thể khiến cho nhiều sinh viên ít có cơ hội cọ sát.
Rèn luyện chuyên môn theo đúng nghĩa.
Bản thân tôi đi làm thì tôi lại có một cái trải nghiệm rất là thú vị.
Tức là có những cháu đi xin vào làm nhà nước rồi nhưng một thời gian thì rất không thích.
Bởi không phù hợp ở chỗ thì bản thân khả năng.
Cháu là rất có, nhưng vào cái môi trường làm việc nhà nước thú thực là nói chữ trì trệ.
Thì không dám nói cái từ là trì trệ, nhưng mà cái môi trường nó không được năng động.
Nên là các cháu lại không phù hợp, hay bản thân cái thu nhập cũng không được hấp dẫn.
Nên là các cháu cũng không thể hiện được hết cái khả năng của mình.
Thì các cháu lại muốn đi ra làm ngoài.
Theo các nhà tuyển dụng, chính tỷ lệ cử nhân thất nghiệp ở mức báo động.
Đã khiến cho nhiều sinh viên ra trường lựa chọn khu vực nhà nước bởi tính ổn định.
Tư tưởng giáo dục của mình đối với thế hệ trẻ.
Và đấy, cái tư tưởng đấy nó xuất phát từ gia đình, tức là từ bố mẹ và từ thầy cô.
Rằng là sau khi mà con ra trường thì cũng muốn rằng là con được vào một cái cơ sở nào đấy.
Một chỗ nào đấy yên ấm, rất là hiểu một cái từ là yên ấm và có nghĩa là một cống hiến lâu dài.
Làm việc lâu dài không bao giờ lo bị thất nghiệp.
Không bao giờ phải lo đối mặt với những khó khăn, với những thách thức cả.
Đấy là cái tâm lý.
Theo nhiều chuyên gia, để các sinh viên năng động hơn.
Không trông chờ vào một công việc ổn định, nhàn hạ thì cần một loạt chính sách đồng bộ.
Ngoài việc đào tạo gắn với nhu cầu doanh nghiệp thì cần đẩy mạnh phong trào khởi nghiệp trong các nhà trường.
Bên cạnh đó là chính sách thuận lợi giúp khối kinh tế tư nhân phát triển mạnh.
Những yếu tố này sẽ là cơ hội và động lực giúp thay đổi dần tâm lý thích ổn định của nhiều bạn trẻ hiện nay.